các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Viên lọc hóa dầu Bình Sơn và Ngân hàng Đại dương Ocean Bank theo quyết định khởi tố vụ án hình sự vào ngày 13 tháng 9 năm 2017. Vụ án thuộc diện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng làm rõ hành vi của bị can Nguyễn Hoài Giang, Phạm Xuân Quang.
Và mở rộng điều tra đối với những đối tượng có liên quan, thu hồi tài sản cho nhà nước.
Với hành vi tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đã ra quyết định khởi tố và tạm giữ 3 đối tượng có liên quan.
Trước đó tại thành phố Lào Cai vào khoảng 21 h.
Ngày ba tháng 5, đối tượng Vũ Tá Phương chú tại tỉnh Bắc Ninh điều khiển xe ô tô bán tải.
Chở theo Vũ Thành Nam, Nguyễn Văn Oanh cùng chú tại thành phố Hải Phòng.
Ngô Đức Mạnh, Nguyễn Văn Công cùng chú tại Bắc Ninh để đi giải quyết mâu thuẫn cá nhân.
Khi đi, Nam đã cầm theo một khẩu súng quân dụng và một hộp đạn.
Đến khu vực phường Duyên Hải, khi Nam cầm súng lắp đạn.
Thì vô tình cướp cò nổ súng trúng vào người Phương, khiến Phương bị thương nặng phải đi cấp cứu.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ ba đối tượng có liên quan là Oanh, Nam và Đoàn Văn Hào.
Sinh năm 1986, trú tại huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Trong khi đó vào đêm ngày 9 tháng 5 vừa qua, trên địa bàn ấp Nhân An, xã Nhân Thạnh.
Thành phố Bến Tre đã xảy ra vụ sử dụng vũ khí tự chế, súng bắn cồn để bắn vào nhà một người dân.
Ngay sau đó đối tượng gây án đã bị bắt giữ.
Do có mâu thuẫn cá nhân nên Lê Thành Long.
Sinh năm 1979, chú thành phố Bến Tre, đã dùng súng bắn cồn bắn vào nhà của chị Lạc Ngọc Chiêu.
Cùng chú tại địa phương.
Sau khi sự việc xảy ra, lực lượng cảnh sát 113 đã đến hiện trường lập biên bản tạm giữ.
Một cây súng bắn cồn tự chế và 32 viên đạn bi bằng sắt.
Bước đầu đối tượng khai nhận súng bắn cồn trên là do học trên mạng rồi tự làm để sử dụng.
Lại có thêm một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Với quy mô lớn vừa bị lực lượng chức năng phát hiện trên địa bàn huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Tụ điểm đánh bạc trên được tổ chức tại quán cà phê Đất Việt thuộc ấp 2 xã Bào Đồn, huyện Gò Dầu.
Tại chỗ, lực lượng công an đã bắt quả tang Bùi Hạnh Phúc sinh năm 1987.
Là người địa phương đang đứng ra tổ chức, có 17 người tham gia.
Tăng vật thu giữ gồm 3 hột xí ngầu, 2 đĩa sành, 18 điện thoại di động, 14 xe ô tô, 14 xe mô tô.
Trên 100 triệu đồng cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại buổi làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa vào chiều ngày hôm qua.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ thống nhất kiến nghị của địa phương.
Và công ty cổ phần đầu tư BOT Đèo Cả Khánh Hòa về miễn giảm phí tại trạm BOT Ninh Lộc.
Trên đường quốc lộ 1A ở xã Ninh Lộc, thị xã Ninh Hòa.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải thống nhất miễn giảm phí cho 20 xã phường trên địa bàn thị xã Ninh Hòa.
Trong bán kính 10 km tính từ trạm bot Ninh Lộc.
Cụ thể, miễn phí hoàn toàn đối với xe ô tô loại 1, bao gồm xe dưới 12 chỗ ngồi.
Xe có tải trọng dưới 2 tấn, xe ô tô 12 ba mươi chỗ ngồi, xe tải từ 2 đến 4 tấn không kinh doanh.
Xe buýt công cộng và giảm từ 40 đến 50% giá phí xe loại 2 đến 5 ở các địa phương nêu trên.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đề nghị UBND tỉnh Khánh Hòa rà soát thống kê phương tiện ô tô.
Ở 7 xã phường còn lại trên địa bàn thị xã Ninh Hòa.
Để Bộ Giao thông Vận tải làm việc với chủ đầu tư trạm BOT Ninh Lộc về phương án tài chính.
Trước khi xem xét giảm 50% giá phí theo kiến nghị của địa phương.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa ra công văn gửi các phòng giáo dục và đào tạo các quận, huyện, thị xã.
Yêu cầu tạo mọi điều kiện cho các trường ngoài công lập tuyển sinh mầm non, lớp 1 tiểu học.
Và lớp 6 trung học cơ sở năm học 2018-2019.
Theo đó, Hà Nội tập trung chỉ đạo tổ chức thực hiện.
Việc hoàn thành chương trình kế hoạch năm học 2017 2018.
Đảm bảo kết thúc năm học vào ngày 25 tháng 5 theo đúng quy định.
Ngay sau đó các trường ngoài công lập sẽ bắt đầu được tuyển sinh.
Cụ thể là bắt đầu từ ngày 26 tháng 5 đến ngày 12 tháng 7.
Danh sách trúng tuyển sẽ được các trường cập nhật vào phần mềm sổ điện tử chậm nhất vào ngày 23 tháng 7.
Tuyệt đối không tổ chức thi tuyển học sinh vào lớp 1, không tổ chức khảo sát học sinh vào đầu năm học.
Thông tin vừa rồi đã.
Kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại